Tình hình tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên trên địa bàn tỉnh An Giang cũng đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các hình thức phạm tội ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ngày 17 tháng 8 vừa qua, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa bắt giữ nhóm đối tượng thanh thiếu niên gian cảnh cướp tài sản.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 5, khi em Trần Văn Thắng trú tại huyện Thoại Sơn đang ngồi trong quán cà phê ở xã Bình Thành.
Thì xuất hiện hai đối tượng lạ mặt xông vào gây chuyện, cho rằng Thắng chính là người đã lên mạng xã hội thách thức đánh nhau.
Các đối tượng đã dùng dao khống chế và yêu cầu nạn nhân lên xe, sau đó chở Thắng đến con đường hẻo lánh thuộc thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn để hành hung nhằm chiếm đoạt điện thoại của nạn nhân. Bắt đầu đá em, đá nhiều lần vào ngực, mặt em. Lúc mà em bị khống chế em đi thì em có suy nghĩ trong đầu là em đó giờ em đâu có làm gì ai đâu mà tự nhiên người ta lại.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, công an huyện Thoại Sơn nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác định Lê Thanh Tâm.
Sinh năm 2005, trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, là đối tượng gây án.
Đây là đối tượng nghiện ma túy, thường xuyên trộm cắp vặt tại địa phương và sẵn sàng dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Sau thời gian quyết liệt truy tìm, lực lượng chức năng đã xác định được nơi lẩn trốn của Lê Thanh Tâm và tiến hành bắt giữ.
Trước sự manh động liều lĩnh chống trả của đối tượng.
Lúc mà rượt heo á, đối tượng là có giằng co để trấn áp đối tượng thì có giằng co á, là đối tượng đã cắn em với sử dụng miếng gạch để làm bị thương em.
Qua đây thì mình có khuyến cáo người dân đối với trường hợp mà khi bị những cái đối tượng khác mà có dấu hiệu để khống chế đe dọa.
Thì mình phải la lên và tìm cách chạy thật nhanh, vừa chạy vừa la để có nhiều người cùng biết.
Cùng phát hiện và để ngăn chặn.
Hành vi này nếu mà chúng ta mà không có la lên hoặc không bỏ chạy thì chúng ta sẽ bị.

trong việc chung tay phòng ngừa góp phần đẩy lùi tội phạm ở lứa tuổi này

Để ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên phạm tội thì quan trọng nhất vẫn là trách nhiệm của gia đình và xã hội trong việc chung tay phòng ngừa, góp phần đẩy lùi tội phạm ở lứa tuổi này.